Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 18 giờ ngày hôm nay ngày 15 tháng 4,
Việt Nam không có ca mắc mới.
Như vậy, đến thời điểm này, số người dương tính với virus SARS-CoV-2 tại nước ta là 267 trường hợp.
Trong đó có 160 người từ nước ngoài, 107 người lây nhiễm trong cộng đồng.